Chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trong bản tin toàn cảnh Covid.
Nơi cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh tại Việt Nam cũng như trên thế giới trong 24 giờ vừa qua.
Thưa quý vị, liên quan đến tình hình các ca nhiễm Omicron tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kết quả giải mã trình tự gen ca mắc COVID-19 nhập cảnh từ Mỹ vừa được xác định nhiễm biến chủng Omicron BA.1.
Sự kiện chùm ca bệnh này phần nào chứng minh cho đánh giá về thời gian ủ bệnh.
Và tốc độ lây lan cực nhanh của biến chủng Omicron.
Bệnh nhân nhập cảnh vừa được xác định nhiễm biến chủng Omicron là chị NTNP.
Sinh năm 1981, quốc tịch Việt Nam, địa chỉ tại phường 17, quận Bình Thạnh.
Trước đó chị P đã tiêm 3 mũi vaccine, được cách ly sau nhập cảnh tại Nha Trang.
và phát hiện dương tính khi về ở tp hcm.
Hai trường hợp mới có kết quả giải mã trình tự gen nhiễm Omicron đều là nam.
Và có mối liên hệ với các bệnh nhân nhiễm Omicron trước đó.
Cụ thể, trường hợp thứ nhất sinh năm 1900.
ngụ phường 17 quận Bình Thạnh.
Em họ của bệnh nhân khác, sống tại khu chung cư thương mại dịch vụ ở quận 11.
Bệnh nhân này đã tiêm hai mũi vaccine và từ ngày 28 tháng 12 năm 2021.
Được giới thiệu làm bảo vệ tại nhà của bệnh nhân nhập cảnh tại Bình Thạnh.
Trường hợp thứ hai, sinh năm 1993, là bác sĩ khoa cấp cứu của một bệnh viện lớn.
Bệnh nhân này sống cùng nhà với bệnh nhân ở khu chung cư thương mại dịch vụ quận 11.
Đã tiêm đủ ba liều vaccine.
Như vậy, liên quan đến ca nhập cảnh.
Hiện có đến 5 trường hợp khác nhiễm biến chủng Omicron trong cộng đồng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với các dữ liệu này, bước đầu có cơ sở để đánh giá các ca nhiễm biến chủng Omicron tại cộng đồng.
Vừa được phát hiện ở thành phố Hồ Chí Minh có nguồn lây từ ca nhập cảnh.
Đây là tín hiệu lạc quan bởi giúp xác định được nguồn lây các ca cộng đồng.
Nếu không sẽ rất khó để điều tra truy vết, một đại diện Sở Y tế tp Hcm nói.
Sự kiện chùm ca bệnh này phần nào đã chứng minh cho đánh giá về thời gian ủ bệnh.
Và tốc độ lây lan cực nhanh của biến chủng Omicron.
Nếu tính từ ngày 4 tháng 1, thời điểm chị NTNP có kết quả xét nghiệm RT-PCR âm tính.
Xét nghiệm tại Mỹ trước lúc về Việt Nam cho đến ngày được xác định mắc COVID-19 là 12 ngày.
Nếu tính từ thời điểm hết cách ly tại Nha Trang mùng 10 tháng 1 đến ngày phát bệnh là 16 tháng 1 là 6 ngày.
Điều này, theo các chuyên gia, hoàn toàn khác với chủng Delta hoặc Alpha.
Thời gian ủ bệnh trung bình chỉ.
Tầm 5 đến 7 ngày, cá biệt chỉ vài ngày là phát bệnh.
Về khả năng lây nhiễm của chùm ca bệnh này cũng khá cao.
Ba trên 5 trường hợp được xác định nhiễm Omicron hiện nay đều có tiếp xúc với bệnh nhân nhập cảnh.
Một lần đón ở sân bay, một lần đi ăn và chỉ 4 ngày sau thì cả ba phát bệnh.
Sau một ngày chị P phát bệnh.
Ngoài ra, người sống chung với các ca bệnh cũng đều nhiễm Omicron.
Tỷ lệ lây nhiễm cho người tiếp xúc gần trong trường hợp này là gần như tuyệt đối.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu đánh giá, các trường hợp này được phát hiện do có triệu chứng và đi làm xét nghiệm.
Không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, người bệnh không đi làm xét nghiệm thì sẽ không biết được.
Và khi đó dịch bệnh có thể âm thầm lây lan dần trong cộng đồng.
Trước nguy cơ lây lan dịch bệnh do Omicron trước thời điểm Tết đang cận kề.
Người dân nên đặc biệt cẩn trọng trong những hoạt động lễ hội cũng như là di chuyển trong thời điểm này.
Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa là đến Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2024.
Nhu cầu người dân về quê trong thời gian này tăng cao, kéo theo đó là sự quan tâm đặc biệt đến quy định cách ly, xét nghiệm tại các địa phương.
Mặc dù Bộ Y tế có văn bản không thực hiện cách ly y tế, tuy nhiên các địa phương như Quảng Ninh, Hà Nội, Bắc Giang lại có những lưu ý nhất định như sau.
Sau khi Bộ Y tế lên tiếng đề nghị các địa phương kịp thời chấn chỉnh việc áp dụng biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.
Tình hình dịch thay đổi từng ngày nên một số địa phương đã ra văn bản nới lỏng quy định đối với người trở về quê ăn Tết.
Quy định với người về Quảng Ninh đã được nới lỏng sau gần 4 tháng áp dụng cách ly tập trung với người từ vùng cam, vùng đỏ.
Ủy ban nhân dân Quảng Ninh vào ngày 20 tháng 1 ban hành văn bản hỏa tốc áp dụng một số biện pháp với người về địa bàn trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Theo đó, tỉnh yêu cầu người dân về Quảng Ninh khai báo di chuyển nội địa với trạm y tế xã phường nơi lưu trú.
Xét nghiệm nhanh COVID-19 hoặc tự test nhanh tại nhà, báo lại kết quả cho địa phương.
Chính quyền khuyến khích người dân tự theo dõi sức khỏe, test nhanh 2 ngày một lần, thực hiện 5K.
Phó Giám đốc Sở Y tế Quảng Ninh Nguyễn Minh Tuấn cho biết, người dân từ vùng cam, trường hợp nguy cơ cao và vùng đỏ.
Khi về tỉnh sẽ cách ly tại nhà 7 ngày nếu đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Người tiêm chưa đủ liều vaccine hoặc chưa tiêm vaccine sẽ cách ly 14 ngày tại nhà.
Trong khi đó, tỉnh Bắc Giang cũng đã gỡ một số chốt kiểm soát vào thành phố và không bắt buộc xét nghiệm âm tính với người dân về quê ăn Tết.
Trong khi trước đó.
Tỉnh này duy trì yêu cầu giấy xét nghiệm âm tính từ cuối tháng 10 năm 2021 hoặc sẽ test nhanh trước khi người dân vào địa bàn.
Bởi liên tiếp phát sinh ổ dịch trong khu dân cư, khu công nghiệp.
Thực hiện chỉ đạo của Trung ương, Thành ủy để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh và đảm bảo công tác y tế dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chu Ngọc Anh đã yêu cầu lãnh đạo các sở, ngành, quận, huyện, thị xã.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương trong công tác phòng chống dịch.
Thực hiện nghiêm nghị quyết 128 nqcp của Chính phủ và hướng dẫn của Bộ Y tế trong việc quy định và tổ chức thực hiện các biện pháp y tế hành chính.
Như xét nghiệm, cách ly liên quan tới hoạt động sản xuất, kinh doanh, đi lại của người dân, đảm bảo tính khoa học, hiệu quả thống nhất trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đặc biệt, Chủ tịch thành phố yêu cầu không đặt ra những quy định về phòng chống dịch trái với hướng dẫn, quy định của chính phủ.
Bộ Y tế gây khó khăn cho người dân.
Nhất là trong dịp về quê ăn Tết, các cấp đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân, công nhân, người lao động thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Nhất là trong quá trình di chuyển về quê, sinh hoạt trong dịp Tết và trở lại nơi làm việc sau Tết.
Đề cập tới vấn đề này, trưởng ban dân nguyện Ủy ban Thường vụ Quốc hội Dương Thanh Bình cho rằng.
Hiện nay Tết Nguyên đán cận kề, chính phủ, các bộ ngành trung ương và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố cần có giải pháp để hỗ trợ công nhân.
Người lao động, người có thu nhập thấp về quê đón Tết an toàn.
Trước thực tế test nhanh đang được sử dụng phổ biến để xác định có bị nhiễm hay không, thì mức độ chính xác của loại xét nghiệm này là vô cùng quan trọng.
Nhiều nghiên cứu sơ bộ cho thấy xét nghiệm nhanh tại nhà có thể phát hiện ra biến chủng Omicron.
Nhưng độ nhạy suy giảm và cung cấp kết quả âm tính giả trong vài ngày đầu mắc bệnh.
Tin tốt là các xét nghiệm nhanh kháng nguyên chắc chắn sẽ phát hiện người nhiễm Omicron.
Tin xấu là một số nghiên cứu chỉ ra rằng xét nghiệm nhanh ít nhạy với Omicron hơn so với các biến chủng khác.
Điều đó có nghĩa là các xét nghiệm có thể ra kết quả âm tính giả, đặc biệt là trong những ngày đầu mắc bệnh.
Dữ liệu sơ bộ cho thấy nhiều người bị nhiễm trước khi họ nhận được kết quả dương tính từ xét nghiệm nhanh.
Do đó, trong những ngày đầu mắc bệnh, kết quả từ xét nghiệm nhanh có thể không đáng tin cậy.
Người bệnh có thể cần phải xét nghiệm nhiều lần trong vài ngày để có kết quả chính xác.
Gần đây, một bản tin trước đăng tải trên.
MedRxiv được đánh giá ngang hàng, đã kiểm tra hiệu quả của những loại xét nghiệm kháng nguyên.
Với mẫu virus được nuôi cấy từ người nhiễm Omicron và người nhiễm các biến chủng khác.
Nghiên cứu kết luận, các xét nghiệm ít nhạy hơn trong việc phát hiện Omicron.
Một nghiên cứu nhỏ dựa trên dữ liệu thực tế gần đây khi Omicron lây lan mạnh giải thích trường hợp bị ốm.
Nhưng liên tục nhận kết quả xét nghiệm nhanh âm tính.
Nghiên cứu phát hiện, sau khi xét nghiệm PCR khẳng định đây là ca COVID-19.
Thời gian trung bình ra kết quả xét nghiệm dương tính của xét nghiệm nhanh là 3 ngày.
Kết luận lại, xét nghiệm nhanh có độ nhạy thấp hơn xét nghiệm PCR, tức là tạo ra nhiều kết quả âm tính giả hơn.
FDA hiện phê duyệt các loại xét nghiệm có độ nhạy 80%, có nghĩa là tỷ lệ ra kết quả là 20.
Hầu hết xét nghiệm nhanh tại thị trường Mỹ có độ nhạy từ 85 đến 95%.
Oh My Garner, giám đốc vi sinh lâm sàng của hệ thống y tế Đại học California.
Tại Los Angeles, cho biết với người đã tiêm phòng đầy đủ và thêm mũi tăng cường.
Phải mất từ 3 đến 4 ngày sau khi nhiễm thì tải lượng virus mới đạt mức cao nhất.
Tỷ lệ mà xét nghiệm nhanh nhạy nhất.
Sự chậm trễ này có thể dẫn đến kết quả âm tính giả trong vài ngày đầu tiên, ông nói.
Một cách giải thích khác là bởi vì hiện tại dù tải lượng virus thấp.
Người nhiễm Omicron vẫn có thể lây lan cho người khác.
Do đó, họ có thể bị nhiễm trước khi họ đạt mức virus đủ cao để xét nghiệm nhanh, có thể.
Thời gian ủ bệnh của Omicron là khoảng thời gian từ khi tiếp xúc với virus.
đến khi bị lây nhiễm chỉ từ 12 tới 24 giờ.
Điều đó có nghĩa là mọi người có thể nhận kết quả xét nghiệm nhanh âm tính.
Rồi bị nhiễm ngay sau đó vài giờ, theo Gigi Gronvall.
Học giả cấp cao tại Trung tâm An ninh Y tế John Hopkins.
Ngoài ra, các loại xét nghiệm có thể lấy mẫu sai chỗ.
Đau họng là triệu chứng đầu tiên và phổ biến nhất với người nhiễm Omicron.
Do đó, nhiều nhà khoa học suy đoán lấy mẫu bệnh từ cổ họng.
Sẽ phát hiện ra virus sớm hơn so với mũi.
Một số nhà khoa học cũng lưu ý có khả năng xét nghiệm PCR phát hiện ra.
Các trường hợp dương tính sớm hơn xét nghiệm nhanh là do xét nghiệm PCR.
Lấy được dịch nước bọt, trong khi xét nghiệm nhanh lấy dịch mũi.
Theo Phó giáo sư Kate Lynn Jetelina tại Trung tâm Khoa học Y tế.
Tại Đại học Texas tại Houston. Do nhiều dữ liệu chỉ ra xét nghiệm nhanh.
Ra kết quả âm tính giả trong những ngày đầu tiên.
Vậy nên mọi người có thể đợi thêm 1 đến 2 ngày sau khi xuất hiện.
Triệu chứng rồi mới sử dụng để nhận kết quả chính xác hơn.
Nếu có kết quả âm tính, hãy làm xét nghiệm sau 1 đến 2 ngày.
Hoặc làm xét nghiệm PCR khẳng định nếu có thể.
Bên cạnh những tác dụng của việc tiêm vaccine, nhiều người cũng lo lắng.
Đến những ảnh hưởng của nó đến sức khỏe, đặc biệt là những người.
Đang hoặc có ý định mang thai.
Theo nghiên cứu mới nhất được công bố trên tạp chí Dịch tễ.
Do Viện Y tế Quốc gia Mỹ NIH tài trợ, vaccine ngừa COVID-19.
Không ảnh hưởng đến khả năng thụ thai.
Nghiên cứu được thực hiện với sự tham gia của hơn 2.000 phụ nữ.
Từ 21 đến 45 tuổi.
Họ đã hoàn thành một bản câu hỏi theo định kỳ mỗi 8 tuần.
Cho đến khi họ mang thai hoặc đến 12 tháng nếu họ không mang thai.
Các câu hỏi liên quan đến thu nhập và trình độ học vấn, lối sống.
Cũng như tiền sử sinh sản và các yếu tố y tế, bao gồm cả việc.
Họ đã được chủng ngừa COVID-19 hay chưa và liệu họ hoặc bạn đời của mình.
Đã từng nhiễm virus SARS-CoV-2 hay chưa.
Họ cũng mời những người nam từ 21 tuổi trở lên hoàn thành bản hỏi tương tự.
Kết quả cho thấy không có sự khác biệt nào về cơ hội thụ thai giữa các cặp đôi.
Đã tiêm phòng và chưa tiêm phòng, trong đó ít nhất một người đã được tiêm.
Ít nhất một liều vaccine.
Tuy nhiên, các cặp vợ chồng có cơ hội thụ thai thấp hơn 18% nếu người nam nhiễm.
Virus SARS-CoV-2 trong vòng 60 ngày trước chu kỳ kinh nguyệt của người phụ nữ.
Điều này cho thấy COVID-19 có thể tạm thời làm giảm khả năng sinh sản của nam giới.
Kết quả tương tự.
Khi các nhà nghiên cứu xem xét các yếu tố có khả năng ảnh hưởng đến kết quả.
Chẳng hạn như loại vaccine mà những người tham gia nhận được, cách họ được tiêm gần đây.
Liệu họ có phải là người Mỹ hoặc Canada hay không và các cặp vợ chồng không có tiền sử vô sinh.
Được biết, triệu chứng sốt làm giảm số lượng và khả năng di chuyển của tinh trùng, thường xảy ra.
Khi nhiễm virus SARS-CoV-2 và do đó có thể giải thích cho sự suy giảm tạm thời về khả năng.
Sinh sản ở các đôi mà bạn tình nam bị nhiễm bệnh gần đây.
Các lý do khác có thể là do viêm tinh hoàn và các mô lân cận, rối loạn cương dương.
Tất cả đều phổ biến sau khi nhiễm virus SARS-CoV-2.
Các nhà nghiên cứu kết luận, vaccine COVID-19 không có mối liên hệ gây hại nào đối với khả năng sinh sản.
Việc chủng ngừa COVID-19 cũng có thể giúp ngăn ngừa các nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Cho bà mẹ và thai nhi.
Tại nhiều nước trên thế giới, Omicron đang cho thấy những tín hiệu tích cực sau một thời gian càn quét.
Và gây ra làn sóng lây nhiễm đáng lo ngại.
Mắc Covid-19 vượt qua mức đỉnh và đang giảm dần ở một số nước như tại vùng châu Phi.
Cho thấy đợt bùng dịch vì biến chủng Omicron đang hạ nhiệt dần.
Biến chủng Omicron gây ra hậu quả nghiêm trọng chỉ trong một thời gian ngắn từ khi nó xuất hiện.
Hơn 1/4 trong tổng số các ca mắc COVID-19 ở Mỹ được ghi nhận chỉ trong một tháng.
Là do Omicron, theo dữ liệu của Đại học Johns Hopkins.
Cũng theo bộ dữ liệu này, đến ngày 20 tháng 1, số ca mắc mới giảm ít nhất 10% so với tuần trước.
Trên 14 bang.
Tuy nhiên, 26 bang lại chứng kiến số ca mắc tăng ít nhất 10%.
Làn sóng Omicron dường như đã đạt đỉnh tại một số khu vực biến chủng này xuất hiện lần đầu tại Mỹ.
Như Boston và New York, nhưng các bang khác vẫn đang chật vật đối phó với nó.
Ở bang Georgia, các lãnh đạo y tế ở Atlanta cho biết các bệnh viện chật kín.
Trong khi đó, do nhiều nhân viên y tế mắc bệnh, lực lượng vệ binh quốc gia được phái đến Minnesota.
Để hỗ trợ chăm sóc người bệnh.
Còn thống đốc bang Louisiana.
Ông John Bel Edwards cho biết số lượng ca mắc, nhập viện và tử vong vì COVID-19.
Nhiều chưa từng thấy tại bang này.
Tuy nhiên, các chuyên gia bệnh truyền nhiễm đã nhìn thấy ánh sáng cuối con đường hầm.
Từ quan sát diễn biến ở châu Phi.
Tại đây, các ca mắc đạt đỉnh và giảm xuống nhanh chóng.
Chuyện tương tự cũng xảy ra ở Anh khi các nhà khoa học dự đoán xu hướng này.
Sẽ sớm xảy ra phần còn lại của thế giới.
Tiến sĩ John Swartzberg, chuyên gia về các bệnh truyền nhiễm và tiêm chủng.
Đồng thời là giáo sư lâm sàng danh dự tại trường y tế công cộng Berkeley.
Thuộc hệ thống Đại học California dự báo, từ khoảng giữa tháng 2, tình hình sẽ tốt hơn.
Theo nhiều chuyên gia, nếu được tăng đột biến này giảm nhanh chóng.
Thế giới sẽ có thể trải qua một khoảng thời gian yên bình.
Tia hy vọng đang ở đây, chúng ta sẽ làm chủ cuộc sống nhiều hơn, Swartberg nói.
Tôi nghĩ rằng tháng 5 hoặc tháng 6 sẽ đem lại cho chúng ta nhiều hy vọng.
Sự lạc quan của tiến sĩ Swartberg đến từ việc cộng đồng đạt miễn dịch ngày càng tăng.
Nhiều người đã được tiêm chủng và tiêm mũi tăng cường.
Cùng với số người mắc bệnh trong giai đoạn biến thể Omicron hoành hành.
Nhìn chung, mức độ miễn dịch cộng đồng sẽ cao hơn nhiều so với lúc biến chủng Omicron xuất hiện.
Điều này sẽ giúp chúng ta chống chọi với Delta, Omicron nếu chúng vẫn còn xuất hiện.
Và cả những biến thể mới, tiến sĩ Swartberg nói.
Những di chứng hậu Covid-19 ngày càng cho thấy mức độ nghiêm trọng.
Đôi khi còn đáng lo ngại hơn cả những triệu chứng chính của COVID-19.
Sương mù não ngày càng trở nên phổ biến ở các F.
Sau khi khỏi Covid-19.
Nghiên cứu từ nhóm chuyên gia tại Mỹ phát hiện có thể nCoV đã làm thay đổi dịch tủy sống trong não.
Tình trạng F0 gặp sương mù não, rối loạn chức năng nhận thức.
Hậu Covid-19 đang ngày càng trở nên phổ biến, ngay cả ở những bệnh nhân có mức độ nhẹ.
Điều này khiến cho giới chuyên gia đau đầu trong việc tìm kiếm nguyên nhân.
Và cách khắc phục di chứng sương mù não.
Mới đây, nhóm nghiên cứu từ Đại học California San Francisco, Mỹ.
đã tìm ra nguyên liệu
Nguyên nhân khiến cho nhiều F khó tập trung, suy nghĩ lơ mơ, hay quên, kém minh mẫn sau khi mắc Covid-19.
Đây là giả thuyết nhóm chuyên gia đưa ra sau khi phân tích 32 người trưởng thành mắc COVID-19.
Họ đều đã hồi phục sau thời gian nhiễm nCoV ở mức độ nhẹ đến trung bình, không cần phải nhập viện.
Bệnh nhân báo cáo về các triệu chứng liên quan nhận thức, thần kinh.
Số còn lại chỉ gặp các vấn đề về hô hấp thông thường.
Người, gồm 13 F có triệu chứng sương mù não.
Đồng ý tham gia phân tích dịch tủy não.
Nhóm chuyên gia chiết xuất chất lỏng từ lưng dưới sau khoảng 10 tháng họ báo cáo triệu chứng COVID-19 đầu tiên.
Nhóm chuyên gia đã phát hiện 10 trên 13 F phát triển triệu chứng về nhận thức.
Dịch não của tủy họ có rất nhiều điểm bất thường, tương tự loại mà bệnh nhân bị Alzheimer gặp phải.
Đặc biệt, bốn mẫu dịch não tủy khác được thu thập từ những người không bị sương mù não, không có bất kỳ bất thường nào tương tự.
Khi nghiên cứu sâu hơn, các mẫu dịch não tủy cho thấy mức protein cao bất thường.
Và sự hiện diện của một số kháng thể không ngờ tới trong hệ thống miễn dịch.
Họ cũng quan sát thấy mức độ viêm nhiễm cao trong dịch tủy não.
Các kháng thể trên cũng xuất hiện ở máu cho thấy phản ứng viêm toàn thân của bệnh nhân.
Tuy nhiên, một số kháng thể chỉ có trong dịch não tủy, đặc biệt là ở những người có dấu hiệu viêm não.
Nhóm tác giả chưa rõ mục tiêu của những kháng thể này là gì.
Song, họ đặt giả thuyết chúng có thể tấn công chính cơ thể người bệnh, tương tự cơ chế của bệnh tự miễn.
Vấn đề đáng chú ý là ở những bệnh nhân gặp phải tình trạng sương mù não.
Trung bình, họ có 2,5 yếu tố liên quan nguy cơ ảnh hưởng nhận thức như tiểu đường.
Huyết áp cao, tiền sử rối loạn tăng động, giảm chú ý.
Tỷ lệ này cao gấp đôi F không có triệu chứng sương mù não.
Những yếu tố trên cũng làm tăng nguy cơ đột quỵ, suy giảm nhận thức nhẹ.
Sa sút trí tuệ và khiến tâm trí người bệnh rối loạn, khó điều khiển.
Ngoài ra, một số thói quen như hút thuốc, sử dụng ma túy, mất khả năng học tập.
Lo lắng, trầm cảm cũng góp phần làm tăng lên tình trạng này.
Trước đó, hàng loạt nghiên cứu chỉ ra tình trạng sương mù não rất phổ biến.
Và ảnh hưởng chủ yếu tới bệnh nhân trẻ.
Các triệu chứng hậu Covid-19 xuất hiện thường xuyên hơn ở nữ giới.
Trong khi đó, nam giới và người lớn tuổi gặp nhiều khó khăn hơn về hô hấp.
Và các vấn đề về nhận thức.
Những người trẻ và phụ nữ thường hay gặp phải những vấn đề về bụng, lo lắng và trầm cảm hơn.
Tại Trung Quốc, một quan chức địa phương ở miền Trung Trung Quốc bị lên án sau khi dọa bắt giam.
Người từ vùng dịch, nguy cơ cao hoặc trung bình về quê ăn Tết.
Bất kỳ ai trở về nhà từ vùng rủi ro trung bình hoặc cao sẽ bị cách ly rồi bị giam.
Đổng Hồng, Chủ tịch huyện Đan Thành, tỉnh Hà Nam, Trung Quốc nói trong một video quay một buổi họp của ông.
Được chia sẻ trên mạng xã hội.
Trước đó, truyền thông địa phương đã đưa tin một người ở huyện của Đổng đã bị bắt giam vì trở về từ khu vực.
Có nguy cơ trung bình ở Thượng Hải mà không xét nghiệm COVID-19 hay báo cáo lịch sử di chuyển với chính quyền.
Trả lời Sang News, Đống khẳng định bình luận của ông bắt nguồn từ thiện chí.
Ông cho biết bản thân đã nghe nói về những người khăng khăng muốn trở về nhà từ các khu vực có nguy cơ cao.
Ngay cả án tử hình cũng không thể ngăn họ trở về.
Đó là lý do tại sao tôi tuyên bố trong một cuộc họp rằng những ai không tuân thủ các chính sách ngăn ngừa dịch của địa phương.
Và trở về nhà một cách ác ý sẽ bị cách ly và bắt giam.
Ông nói, tôi chỉ muốn đảm bảo an toàn cho cộng đồng.
Sau khi bị lên án dữ dội trên mạng xã hội vào hôm 20 tháng 1.
Nhận xét của ông cũng nhận về chỉ trích từ các tờ báo, hãng tin nhà nước.
Trong một bài đăng trên mạng xã hội vào ngày 21 tháng 1, tờ People's Daily, cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc nói rằng.
Chính sách này thiếu cơ sở pháp lý.
Và thiếu hiểu biết.
Chống dịch cần khoa học và chính xác.
Mong muốn được về thăm gia đình của mọi người cần được tôn trọng, tờ báo nhấn mạnh.
Kênh truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV bình luận, những sự cố như vậy cho thấy chính quyền địa phương sợ mắc sai lầm.
Và chịu trách nhiệm, khiến cho họ phải thực hiện các chính sách áp dụng cho tất cả mọi người.
Trở về nhà một cách ác ý, thậm chí có nghĩa là gì?
Kênh này đặt ra câu hỏi trong bài bình luận.
Tiêu chuẩn là gì, ai thực hiện yêu cầu đó?
Cơ sở pháp lý nào để tiến hành cách ly và giam giữ?
Một số thành phố của Trung Quốc đang bùng dịch trở lại, trong đó có thủ đô Bắc Kinh.
Giới chức nước này đã áp dụng các biện pháp kiểm soát cứng rắn nhằm ngăn virus lây lan, trong đó có hạn chế đi lại.
Trước thềm kỳ nghỉ Tết Nguyên đán và Olympic Bắc Kinh.
Thưa quý vị, Tết đã đến rất gần.
Bên cạnh những quy định phòng dịch tại địa phương, rất mong quý vị hạn chế tụ tập nơi đông người.
Nghiêm túc thực hiện 5K để dịch bệnh được kiểm soát hơn.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin phát sóng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại quý vị vào bản tin tiếp theo.